Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân, 92.
Năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, sáng nay Công an thành phố Hà Nội tổ chức.
Lễ tuyên dương 12 gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu năm 2022.
Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo Ban Thanh niên Công an Nhân dân, Công an thành phố Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã trao quyết định gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc.
Tiêu biểu năm 2022, truy tặng liệt sĩ Thượng úy Đỗ Đức Việt và liệt sĩ Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc cho thân nhân hai liệt sĩ.
Hai đồng chí đã anh dũng hy sinh khi tham gia chữa cháy, cứu người tại quán karaoke trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hai gương mặt trẻ được tuyên dương đều là những tấm gương điển hình về tu dưỡng đạo đức cách mạng.
Tận tụy, sáng tạo trong công tác, mưu trí, dũng cảm trong chiến đấu, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Là hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên, nhiều năm liền được các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân ghi nhận, đánh giá cao và tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Chúc mừng các gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu được vinh danh tại buổi lễ.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các cá nhân được tuyên dương cần tiếp tục phấn đấu, học tập, tu dưỡng, đạt nhiều thành tích hơn nữa.
Để xứng đáng với phần thưởng đã được trao tặng, thể hiện rõ nét hơn hình ảnh của thanh niên công an thủ đô trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và chủ động hội nhập quốc tế.